Bất ngờ kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn, công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an thị xã Rai đã tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke trên địa bàn phường Hộ Phòng.
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu. Trong quán có 4 phòng hát đang hoạt động với 17 khách.
Tại phòng hát số 4, lực lượng chức năng đã phát hiện có hai thanh niên cùng với hai bịch ni lông.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại các phòng hát, lực lượng công an cũng đã thu giữ nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành lập biên bản và mời 17 người khách.
Cùng với 15 nhân viên của quán về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý.